Rộn ràng, tươi vui và nhộn nhịp là không khí trong những ngày đầu năm mới tại thành phố đáng sống.
Lượng du khách cả trong và ngoài nước đã đổ về Đà Nẵng vui xuân đón Tết.
Đã mang đến những tín hiệu tích cực và kỳ vọng vào một năm bùng nổ của du lịch.
Sau khoảng thời gian có phần trầm lắng hậu đại dịch Covid.
Điểm nhấn tạo nên không gian xuân của thành phố Đà Nẵng năm nay là những đường hoa được trang hoàng rực rỡ.
Ấn tượng, phục vụ du khách tham quan, vãn cảnh nằm dọc các tuyến phố chính ven sông Hàn.
Thì năm nay Giáp Thìn thấy rằng là Đà Nẵng chúng ta chuẩn bị Tết khá chu đáo.
Khung cảnh rất là đẹp, bà con rất hồ hởi và đặc biệt là trong cái tiết trời rất đẹp như thế này.
Ở bất kỳ đâu, trên đường phố tôi cũng có thể tìm kiếm những bức ảnh đẹp.
Mọi người rất thân thiện, trông họ thật rạng rỡ.
Lượng du khách tại thành phố tăng cao trong những ngày mùng 2, mùng 3, mùng 4 Tết âm lịch.
Tập trung ở các địa điểm du lịch như.
Những ngôi chùa, danh lam thắng cảnh và các khu vui chơi giải trí.
Không chỉ không khí lễ hội rộn ràng, sự thân thiện, mến khách cũng là điều để lại nhiều ấn tượng trong lòng du khách.
Khi đến với thành phố đáng sống trong dịp này.
Mọi người ở đây luôn sẵn sàng giúp đỡ, vì thế hôm nay ở đây tuy có phần đông đúc.
Phải xếp hàng, nhưng tôi vẫn cảm thấy hoàn toàn thoải mái.
Bởi xung quanh là lòng tốt cùng sự chào đón của các bạn.
Năm nay, để tạo trải nghiệm độc đáo hơn.
Cho du khách, các điểm du lịch tại Đà Nẵng cũng đã tổ chức nhiều hoạt động gắn với Tết và không khí xuân.
Như cây lời chúc, các phiên chợ Tết, xin chữ đầu xuân.
Ở đây có chương trình hội chợ Tết đông vui.
Cũng muốn dắt các cháu đến đây để trải nghiệm, rất là thú vị, nhiều màu sắc, mấy đứa nhỏ rất là thích.
Giống như mọi người, tới đây tôi cảm thấy thực sự thoải mái với những cảm xúc tốt đẹp đầu năm.
Tôi còn được cho chữ.
Họ nói chữ này sẽ mang lại may mắn cho tôi trong năm nay.
Đã rất lâu rồi, không khí du lịch hứng khởi, đầy hy vọng như thế này mới quay trở lại với thành phố đáng sống.
Trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn, Đà Nẵng đã có hơn 400.000 lượt du khách.
Trong đó có gần 180.000.
Lượt khách quốc tế, tăng 23% so với cùng kỳ năm trước.